Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo các bộ ngành địa phương về tình hình khai thác cát sỏi trái phép đang gây bức xúc trong dư luận.
Theo báo cáo của ngành công an, từ đầu năm 2019 đến nay, có 14 trên 20 địa phương đã phát hiện 659 vụ với 426 đối tượng về hành vi khai thác cát trái phép và tập kết kinh doanh cát trái phép.
Tổng số tiền xử phạt hơn 12 tỷ đồng, tịch thu 4.685 mét khối cát, 73 ghe thuyền, 2 ô tô, một máy xúc, khởi tố hai vụ về hành vi khai thác cát trái phép.
Đại diện Bộ Công an và các địa phương cho rằng vẫn còn có một số điểm vướng về văn bản chính sách trong công tác xử lý, khiến cho vấn nạn khai thác cát sỏi trái phép tái bùng phát.
Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, trường hợp phát hiện cán bộ có hành vi bao che, bảo kê cho vi phạm sẽ tùy tính chất mức độ để xử lý theo quy định của pháp luật.